Kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu là tin tức về cơn bão gần Biển Đông.
Cụ thể, sáng nay ngày 16 tháng 12.
Bão số 9 còn cách bờ biển miền Trung Philippines.
Khoảng 300 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão.
mạnh cấp 14, giật cấp mười bảy.
Dự báo trong những giờ tới.
Bão sẽ di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc.
Đi vào Biển Đông và còn có những diễn biến phức tạp.
Quý vị và các bạn cần chủ động liên tục.
Theo dõi các bản tin để cập nhật tin tức.
Do ảnh hưởng của bão kết hợp với không khí lạnh.
Ở khu vực phía bắc của Biển Đông.
Bao gồm quần đảo Hoàng Sa.
Từ đêm nay, gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 10.
Từ gần sáng và ngày mai.
Ở vùng biển phía đông khu vực giữa Biển Đông.
Có gió mạnh dần lên cấp 8, cấp 9.
Sau tăng lên cấp 10, cấp mười một.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, cấp 13, giật cấp 16.
Sóng biển cao từ 5 đến 7 mét.
Biển động dữ dội.
Trở lại với thời tiết trên đất liền.
Trong đêm nay, bộ phận không khí lạnh.
Có cường độ mạnh áp sát các tỉnh biên giới phía Bắc nước ta.
Từ trưa chiều ngày mai.
Sẽ tác động đến hầu khắp.
Các tỉnh thành miền Bắc.
Gây mưa nhỏ với lượng không nhiều.
Nhưng nền nhiệt vẫn chưa giảm sâu.
giao động từ 15 đến 25 độ.
Đến chiều tối ngày mai.
Nền nhiệt có xuống giảm nhanh.
Từ 2 đến 3 độ trong những ngày tiếp theo.
Trời chuyển rét cả ngày.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Trong đêm nay cũng chịu tác động của không khí lạnh tăng cường.
Nên có mưa nhỏ dài rác.
Nhưng nền nhiệt chưa giảm ngay.
Cao nhất ngày mai vẫn giao động.
Từ 23 đến 26 độ.
Từ đêm mai khi đã nằm trọn.
Trong khối không khí lạnh thì mưa giảm hẳn.
Nền nhiệt giảm nhanh từ 2 đến 3 độ.
Mỗi ngày trời chuyển rét cả ngày.
Tại Trung Bộ.
Do sự suy yếu của không khí lạnh nên trong hôm nay.
Và ngày mai tại các tỉnh.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Chỉ có mưa vài nơi với mức.
Nhiệt độ giao động từ 16 đến 27 độ.
Sau đó từ ngày 18.
Do tác động của không khí lạnh.
Kết hợp với hoàn lưu bão số 9.
Thì mưa rông ở phần phía bắc khu vực.
Sẽ tăng mạnh. Người dân nơi đây.
Cần hết sức cảnh giác với các hiện tượng.
Lũ quét, sạt lở đất do mưa lớn gây ra.
Do chịu ảnh hưởng của mưa lớn và không khí lạnh.
Nên nền nhiệt tại đây.
Cũng giảm đáng kể.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong hôm nay.
Và ngày mai có mưa rào và dông.
Giải rác tập trung ở phía bắc của khu vực.
Và cũng từ ngày 18 khi mà chịu.
Tác động của hoàn lưu bão số 9.
Kết hợp với không khí lạnh thì mưa rông.
Trên toàn khu vực sẽ tăng mạnh.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Người dân nơi đây cũng cần đề cao.
Cảnh giác với lũ quét, sạt lở đất.
Nguy hiểm. Về nhiệt độ thì.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai tại đây.
Vẫn duy trì ở mức là 24 hai mươi tám độ.
Có nơi cao hơn.
Vùng cao Tây Nguyên trong những ngày.
Tới hầu như không mưa, ngày có nắng.
Với nhiệt độ hôm nay ngày mai.
giao động từ 16 đến 28 độ.
Sau đó giảm từ 1 đến 2 độ.
Mỗi ngày tiếp theo do ảnh hưởng.
Của không khí lạnh từ phía bắc dồn xuống.
Trời rét về đêm và sáng.
Đến tối ngày 19, do hoàn lưu bão.
Số 9 lướt qua có thể gây mưa.
Rào nhẹ nhưng lượng không đáng kể.
Các tỉnh thành Nam Bộ.
Về chiều tối vẫn có mưa rông.
Vài nơi, ban ngày có nắng với nhiệt độ.
Cao nhất ngày mai là từ
đến 32 độ.
Và cũng từ ngày 18, khi chịu tác động.
Của không khí lạnh thì nền nhiệt sẽ giảm nhẹ.
Trong những ngày tiếp theo.